Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết đã hoàn tất cáo trạng truy tố các bị cáo trong vụ án lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Tp Hcm Sài Gòn Cổ ốp.
Trong đó các bị cáo bị truy tố về tội lạm quyền trong khi thi hành công vụ gồm ông Diệp Dũng, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị Sài Gòn Cổ ốp.
Ông Nguyễn Thành Nhân, cựu tổng giám đốc Sài Gòn Cổ ốp, bà Hồ Mỹ Hòa, cựu giám đốc tài chính Sài Gòn Cổ ốp.
Ông Võ Thành Trung, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Đô thị Mới và ông Tôn Thất Hào, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Địa ốc Đại Á.
Theo cáo trạng, ông Diệp Dũng là chủ mưu vụ án, với vai trò chủ tịch hội đồng quản trị đã không thông qua hội đồng quản trị Sài Gòn Cổ ốp.
Tự ý ký hợp đồng hợp tác đầu tư với công ty Đại Á số tiền 300 tỷ đồng và hợp đồng hợp tác đầu tư với công ty Đô thị mới số tiền 700 tỷ đồng.
Hành vi của ông Dũng là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến việc Sài Gòn Cổ ốp bị thiệt hại 115,6 tỷ đồng lợi nhuận 7% từ hai hợp đồng hợp tác đầu tư trên.